Mới đây, Chính phủ đã ký quyết định 28 gói 38.000 tỷ đồng quy định về việc thực hiện chính sách hỗ trợ người lao động.
Và người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19 từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Trong bối cảnh này thì cùng với những hỗ trợ của chính phủ, chính sách bảo hiểm thất nghiệp được xem là điểm tựa.
Góp phần giúp cho người lao động vượt qua khó khăn.
Sau đây xin mời quý vị đến với ghi nhận của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Gần một năm qua, chị Nguyễn Thị Thảo bị mất việc làm do nguyên nhân khách quan từ dịch bệnh.
Hơn một tháng trở lại đây, chị mới tìm được việc làm mới.
Được nhận gói hỗ trợ bảo hiểm thất nghiệp lần này, chị Thảo như được an ủi phần nào.
Được nhận tiền bảo hiểm thất nghiệp rồi và số tiền tuy không nhiều nhưng cũng là nguồn động viên để cho chúng tôi cố gắng hơn. Hiện nay thì nhà nước cũng đã có các gói hỗ trợ cho người lao động và chúng tôi thì cũng được nhà nước hỗ trợ một số các gói như là về hỗ trợ thất nghiệp.
Tuy là các gói hỗ trợ cũng nhỏ nhưng mà chúng tôi cảm thấy rất là phấn khởi.
Hiện có khoảng 13 triệu người lao động tham gia bảo hiểm thất nghiệp sẽ được nhận hỗ trợ từ 1,8 đến 3,3 triệu đồng.
Trên cơ sở thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp, chưa hưởng trợ cấp thất nghiệp của người lao động.
Khoảng 386 đơn vị sử dụng lao động được giảm mức đóng từ 1% xuống bằng.
quỹ tiền lương tháng của liên quan
Những người lao động thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm thất nghiệp trong mười hai tháng.
Kể từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2022.
Có thể nói, ngay chính lúc này, bảo hiểm thất nghiệp đã thể hiện rõ vai trò hỗ trợ người lao động.
Một khoản thu nhập, tích cực tạo điều kiện để họ sớm trở lại làm việc, giúp doanh nghiệp có được sự ổn định.
Bên cạnh cả về tập đoàn cũng như là xí nghiệp quan tâm đến người công nhân.
Lại cộng thêm cả cái chế độ chính sách của nhà nước.
Thì cái đấy cũng là nguồn động viên.
Và hỗ trợ tích cực cho cái tinh thần của người lao động.
Việc thực hiện chính sách hỗ trợ này được Bảo hiểm xã hội Việt Nam chỉ đạo toàn ngành.
Triển khai với thủ tục nhanh gọn, rút ngắn tối đa thời gian.
Để từ đó mang lại lợi ích thực sự cho cả người lao động và doanh nghiệp.
Cơ quan bảo hiểm xã hội chúng tôi sau khi xác định chính xác đối tượng mức hưởng.
Thì chúng tôi chuyển thẳng vào tài khoản cá nhân của người lao động.
Nhất là trong cái điều kiện dịch bệnh như hiện nay.
Để mà thực hiện chi trả sớm, kịp thời, minh bạch.
Thì cũng cần cái sự phối hợp tích cực và trách nhiệm từ phía người sử dụng lao động và người lao động.
Gói hỗ trợ lần này theo các nghị quyết của Quốc hội.
Chính phủ đã thể hiện rõ bản chất nhân văn của chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Trong bối cảnh khó khăn do dịch bệnh.
Quỹ bảo hiểm thất nghiệp thực sự là chỗ dựa vững chắc cho người lao động và người sử dụng lao động.